Những hỗn hợp nguyên liệu làm thạch màu trắng được những người đàn ông to khỏe trộn ngay tại đường đi. Trong những thùng sơn cáu bẩn, hỗn hợp dùng để nấu thạch được đánh bằng những chiếc khoan lớn.
Trong vai người hỏi mua thạch cho quán chè.
Chúng tôi đã mua được số thạch lớn.
nặng từ 12 đến 13 kg.
Với giá chỉ 90.000 đồng.
Tức là chỉ khoảng chưa đầy 7.000 đồng một kg.
Kính chào quý vị.
1 kg thạch đen hiện nay có giá tại xưởng sản xuất là 7.000 đồng.
Và được bán ngoài thị trường với giá gấp đôi.
Khoảng 15.000 đồng.
Đây là mức giá tương đối rẻ.
So với nhiều loại thực phẩm giải nhiệt hiện nay.
Thạch đen thường được nhiều người lựa chọn.
Để làm tan cái nóng mùa hè.
Để có loại thạch đen siêu rẻ này.
Cơ sở sản xuất đã dùng một nguyên liệu.
Không được phép sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Đó là thạch cao.
Thạch đen là món ăn yêu thích của rất nhiều người.
Đặc biệt là trẻ nhỏ.
Có thể dễ dàng mua được đồ ăn giải nhiệt này.
Ở bất cứ quán chè giải khát nào tại Hà Nội.
Với giá chỉ từ 10 đến 20.000 đồng một kg.
Có, mình cũng hầu như là khoảng tuần 2 tuần đấy.
Thì bạn bè cũng hay tụ tập đây đi ăn.
Không, em không thích.
Thạch đen thì cô thấy là chắc là.
Vẫn ăn đấy chứ.
Chị rất thích món đấy.
Chị thấy là cũng đảm bảo mà.
Chắc là bẩn thôi, chả sạch đâu.
Nhưng mà thôi thì vàng nước gọi.
Thì là ra là ăn thôi.
Thạch đen cũng là món giải nhiệt.
Rất dễ gây ra những hệ lụy không tốt.
Đối với sức khỏe.
Bởi nguồn nguyên liệu đầu vào không đảm bảo.
Để biết được nguồn gốc và địa chỉ sản xuất.
Của những loại thạch đen được bày bán.
Tại chợ và các cửa hàng.
Chúng tôi đã tìm đến một cơ sở sản xuất thạch.
Tại Minh Khai, Hà Nội.
Trên đường đến cơ sở sản xuất.
Chúng tôi đã tìm gặp.
Và có cuộc trò chuyện với người dân.
Ngay bên ngoài cơ sở.
Nhiều thông tin về món khoái khẩu mùa hè được tiết lộ.
Những thông tin của người dân xung quanh cơ sở sản xuất.
Khiến chúng tôi tò mò.
Cuối cùng, chúng tôi cũng đến tận cơ sở sản xuất.
Tại Minh Khai.
Và chứng kiến quy trình sản xuất ra những xô thạch siêu rẻ này.
Thạch thành phẩm được xếp ngay mé đường.
Không che đậy.
Điều khiến chúng tôi chú ý hơn.
Là những hỗn hợp nguyên liệu làm thạch.
Được những người đàn ông to khỏe.
Trộn ngay tại đường đi.
Trong những thùng sơn cáu bẩn.
Hỗn hợp dùng để nấu thạch được đánh bằng những chiếc khoan lớn.
Trong vai người hỏi mua thạch cho quán chè.
Chúng tôi đã mua được số thạch lớn.
nặng từ 12 đến 13 kg.
Với giá chỉ 90.000 đồng.
Tức là chỉ khoảng chưa đầy 7.000 đồng một kg.
Sau khi thử nghiệm bằng cách.
Để loại thạch đen.
Siêu rẻ này ngoài trời với nhiệt độ thường.
Miếng thạch không hề bị lỏng.
Bề mặt cứng và không chảy nước.
Như những loại thạch tự làm.
Chúng tôi đã mang miếng thạch này đến hỏi ý kiến chuyên gia.
Và thu được kết quả bất ngờ.
Với những cái sản phẩm bán trên thị trường ấy.
Nó có thêm cái phần thạch cao.
Và cái thạch cao nó sẽ giữ cho những cái phần chất của thạch.
Được đông cứng lại.
Bởi những cái thạch này được làm từ những cái lá thạch.
Và những cái chất nhớt đấy.
Cộng với cả phần thạch cao.
Thì nó sẽ giúp cho cái phần thạch được đông cứng lại.
Với nhau và không bị chảy nước.
Như vậy thì chúng ta sẽ bảo quản rất là lâu.
Như vậy, nếu theo khẳng định của chuyên gia.
Thì bột trắng mà những người đàn ông.
Tại cơ sở sản xuất pha trộn.
Chính là thạch cao.
Thạch cao là chất có tác dụng đóng rắn nhanh.
Dễ keo tụ.
Khi cho chất này vào trong nồi nấu thạch.
Thạch cao sẽ tác động với các chất khác.
Giúp tiết kiệm thời gian và nguyên liệu.
Để tạo thành thạch thành phẩm.
Tuy nhiên, đối với sức khỏe.
Thạch cao rất nguy hiểm.
Nếu như mà chúng ta sử dụng thạch cao.
Thì những cái chất bột đấy.
Nó sẽ đóng cặn lại.
Ở trong cái thành mạch của dạ dày.
Và nó sẽ gây lên cái hiện tượng là sỏi thận.
Ở trong cơ thể của chúng ta.
Vì vậy thì chúng ta không nên dùng.
Những cái sản phẩm này quá nhiều.
Để dẫn đến những cái bệnh.
Ở trong tiềm ẩn trong cơ thể.
Vậy làm thế nào để phân biệt được thạch an toàn?
Và thạch sử dụng thạch cao.
Chuyên gia khẳng định bằng mắt thường.
Không thể làm được điều này.
Trước mặt tôi thì đang có hai cái loại thạch đây.
Một cái loại thạch là.
Bán trên thị trường và một cái loại thạch.
Được tự nấu.
Về mắt thường thì chúng ta khó có thể phân biệt được.
Bởi chúng đều có cái màu đen giống nhau.
Tuy nhiên thì chúng ta có thể cảm nhận bằng tay.
Với những cái sản phẩm bán trên thị trường ấy.
Thì thường là những cái phần thạch.
Nó sẽ rất là rắn này.
Và trong cái thời thời hạn bảo quản thì được rất là lâu.
Nhưng mà tuy nhiên với những cái sản phẩm.
Mà được sản xuất như thế này.
Thì đôi khi nó sẽ có những cái phần tạp chất.
Ở trong này mà chính những cái người sản xuất.
Cũng không kiểm soát hết.
Và dẫn đến cho những người tiêu dùng.
Những cái sản phẩm nó không được sạch khi mà thưởng thức.
Còn đối với cả những cái sản phẩm.
Mà tự nấu như thế này.
Thì được mua tại các cái siêu thị.
Sau đó thì về nhà tự nấu.
Thì những cái sản phẩm này nó không có cái chất thạch cao.
Hay là không có bất cứ một cái chất bảo quản.
Ở bên trong.
Thời hạn bảo quản cũng ngắn hơn.
Và khi mà bảo quản những cái phần thạch như thế này.
Thì thường nó sẽ bị chảy nước ra.
Bởi vì nó không có những cái chất kết dính.
Cũng như là những cái chất tạo đông.
Thạch đen là món giải nhiệt hiệu quả.
Cho những ngày hè.
Món ăn này cũng không quá phức tạp trong chế biến.
Vì vậy, để có được món đồ giải nhiệt thực sự an toàn.
Các bà nội trợ nên tự làm tại nhà.
Trong trường hợp không có thời gian.
Nên tìm đến những địa chỉ uy tín.
Mà mình có đầy đủ thông tin để mua.
Không phải đến tận bây giờ.
Thạch Thạch Cao mới được nhắc tới.
Và điều đáng tiếc là dù đã được cảnh báo nhiều,
Nhưng các cơ sở sản xuất thạch thạch cao.
Vẫn tồn tại.
Và điều đó đồng nghĩa với việc là sản phẩm này.
Vẫn đang được tiêu thụ.
Chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại!